Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hậu Giang ngày hôm nay cho biết, đơn vị vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Tiết Văn Tố, 73 tuổi, để điều tra về tội hiếp dâm trẻ em.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang cho biết, ngay sau khi tiếp nhận đơn trình báo, đơn vị đã tiến hành thu thập chứng cứ.
Từ năm 2014 đến năm 2017, đối tượng Tiết Văn Tố đã lợi dụng gia đình bị hại vắng nhà đi làm để dụ dỗ bằng cách cho tiền để thực hiện quan hệ tình dục nhiều lần với hai chị em ruột, một cháu 15 tuổi và một cháu 13 tuổi, ở cùng địa phương ở ấp 3 xã Xà Phiên, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Tiết Văn Tố đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình. Căn cứ bản kết luận giám định pháp y và tài liệu điều tra thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với đối tượng Tiết Văn Tố để tiếp tục điều tra làm rõ theo đúng trình tự quy định của pháp luật.